Những năm qua, chương trình Nhà đại đoàn kết luôn được các cấp ngành tại thành phố Đà Nẵng chú trọng triển khai.
An cư mới lạc nghiệp, từ chương trình nhà đại đoàn kết mà nhiều gia đình đã yên tâm khi có những mái ấm tình thương che chở.
Hàng nghìn hộ nghèo được sửa chữa nhà, được xây dựng mới trong 5 năm qua đã có cuộc sống ổn định, kinh tế hộ gia đình ngày càng được cải thiện.
Trước đây, gia đình bà Đào Thị Cúc luôn phải chịu cảnh lo âu khi mùa mưa bão đến.
Con nhỏ chồng đau ốm triền miên nên việc sửa sang nhà cửa cũng đành tạm gác lại.
Đầu năm 2020, từ số tiền 60 triệu đồng của cán bộ ngành điện lực Đà Nẵng, bà đã mạnh dạn vay thêm tiền để có kinh phí xây mới lại ngôi nhà.
Mùa mưa bão vừa qua, gia đình bà đã yên tâm hơn trong căn nhà kiên cố.
Tại Đà Nẵng, gần 2.700 gia đình được chương trình Nhà đại đoàn kết hỗ trợ trong 5 năm qua.
Từ cấp cơ sở, kế hoạch khảo sát nhu cầu của từng hộ gia đình được tiến hành kỹ lưỡng.
Qua quá trình vận động nguồn vốn, các hộ gia đình sẽ được tư vấn cách để sử dụng nguồn tài chính hợp pháp nhất.
Phương châm là làm từ dễ đến khó.
Về phương châm thì dễ làm trước, khó làm sau.
Và đồng thời là huy động các nguồn lực nhiều cấp, nhiều kênh và hỗ trợ nhiều lần.
Để tập trung các công trình, các việc hỗ trợ có tính trọng tâm trọng điểm, tránh dàn trải và hỗ trợ một cách có hiệu quả.
Trong cái đặc điểm cái tình hình mà mưa lũ thường xuyên ở miền Trung.
Thì việc có một ngôi nhà kiên cố để đồng bào nghèo an cư.
Rồi yên tâm sản xuất làm ăn phải nói một điều rất là quan trọng.
Và cái việc mà xây dựng nhà đại đoàn kết cho đồng bào nghèo phải nói là một cái chính sách rất là nhân văn cao cả.
Và rất là thiết thực để có một nơi đi về vững chắc cho bà con làm ăn và thoát nghèo bền vững.
Trước những khó khăn trong cuộc sống thường nhật.
Người nghèo cần sự góp sức về cả mặt vật chất lẫn tinh thần.
Sự quan tâm chia sẻ tình cảm của các mạnh thường quân, nhà tài trợ.
Cũng chính là nguồn động viên an ủi, tiếp thêm động lực để họ sớm vượt qua nghịch cảnh.